Để bảo đảm an toàn giao thông cho người dân đi lại vui chơi trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Công an tp Hồ Chí Minh đã huy động tối đa lực lượng, mở đợt cao điểm tuần tra, ngăn chặn tình trạng tụ tập đua xe trái phép.
Đồng thời tổ chức điều hòa, phân luồng giao thông tại những điểm hay xảy ra ùn tắc, các cửa ngõ của thành phố.
Trong đợt cao điểm ra quân lần này, Công an Thành phố Hồ Chí Minh thành lập các tổ công tác gồm nhiều lực lượng.
Tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn với hình thức công khai, kết hợp thực hiện nhiệm vụ tuần tra hóa trang để kịp thời phát hiện.
Phối hợp lực lượng công khai bắt giữ các đối tượng tụ tập, chạy xe gây rối trật tự công cộng trên các tuyến đường trọng điểm.
Tập trung phát hiện xử lý các đối tượng thanh thiếu niên sử dụng phương tiện thay đổi đặc trưng, kết cấu, tụ tập trên lề đường và dưới lòng đường.
Để tiến hành kiểm tra xử lý và giải tán ngay theo quy định.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh cũng huy động thêm quân số để tổ chức điều tiết, kiểm soát giao thông.
Tại những điểm thường xảy ra tình trạng ùn tắc, tại khu vực cửa ngõ, đảm bảo giao thông thông suốt cho người dân đi lại, vui chơi an toàn trong dịp lễ năm nay.